Chiều nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tiếp đoàn chuyên gia Pháp do ông Rémy Lambert, tham tán thứ nhất Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Võ Văn Tuấn đánh giá cao đội huấn luyện viên của Liên Hợp Quốc Pháp.
Sang giúp Việt Nam tổ chức khóa tập huấn giảng viên, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam làm tốt mọi công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng cử lực lượng, phương tiện tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong thời gian tới tại Pháp. Ông Remy Lambert, tham tán thứ nhất, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm cho tất cả các học viên trong khóa học những kiến thức, kỹ năng về chuyên môn.
Pháp sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam để Việt Nam có thể tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình trong nhiều lĩnh vực.
Như đào tạo tiếng Pháp cho đội ngũ cán bộ, sĩ quan, mời các chuyên gia của Pháp đến Việt Nam.
Hay tổ chức các khóa đào tạo cho các sĩ quan Việt Nam tại Pháp.